Trường thì né tất cả các camera ở gần hiện trường cũng như là trên đường đi.
Thứ hai nữa là khi gây án thì Tùng mặc một áo khoác khác.
Khi gây án xong thì Tùng lại thay một cái áo khác khác để đi về.
Khi Tùng cướp được tài sản thì mang lại những cái vàng.
Đi qua huyện Dầu Tiếng của Bình Dương và huyện Tân Châu của Tây Ninh.
Để bán, không bán tại địa bàn tỉnh Bình Phước nhằm tránh bị phát hiện.
Trong cái thời gian đối tượng chờ ông Ngọc ra để gây án.
Thì đối tượng đã hút rất là nhiều thuốc.
Nhưng tuy nhiên là không để bất kỳ một cái tàn thuốc nào tại hiện trường.
Rồi cái xe là cái phương tiện gây án của đối tượng.
Thì đối tượng giấu đem gửi ở cái bệnh viện của Tân Châu của tỉnh Tây Ninh.
Với ý định là sẽ bỏ chiếc xe này để xóa cái dấu vết.
Về Bình Long thì đối tượng mua một cái xe mới để làm phương tiện đi lại.
Và khi bị phát hiện thì đối tượng Tùng đã di chuyển rất nhiều các cái tỉnh thành.
Để mà né tránh.
Và chúng tôi cũng là rất là vất vả để đeo bám và để bắt được đối tượng này.
Sự thành công của chuyên án đã góp phần.
Củng cố phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Tuy nhiên, thời gian tới, công an các cấp cần tiếp tục tập trung lực lượng.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này.
Tăng cường phòng ngừa xã hội và phòng ngừa nghiệp vụ.
Để hạn chế thấp nhất các vụ án tương tự xảy ra.
Qua vụ án này cũng là một cái bài học cảnh tỉnh cho mọi người dân.
Đối với chúng ta thì theo tôi thì để mà phòng ngừa cái tội phạm này.
Thì mọi người dân, tôi cũng mong muốn mọi người dân lên là cảnh tỉnh.
Và không nên đeo các loại trang sức cũng như là tài sản có giá trị lớn.
Để mà khoe khoang hoặc là để làm cái đồ trang sức để đắp vào mắt những loại tội phạm. Thì đặc điểm.
Tội phạm bây giờ đối với các loại tội phạm như là ma túy, tội phạm mà có những cái đối tượng về hình sự.
Rồi tội phạm về có nợ nần, vay nợ quẫn bách trong cái thời kỳ, đặc biệt là cái thời kỳ Tết và những cái thời kỳ khác.
Thì nó luôn nhắm vào những người mà có những cái tài sản mà thường đeo trên người có giá trị rất lớn.
Để chúng theo dõi rồi chúng hiểu biết về quy luật hoạt động của nạn nhân.
Để mà theo dõi nạn nhân, sau đó là thực hiện các hành vi gây án để chiếm đoạt tài sản.
Không trừ bỏ bất cứ người nào.
Sau cái vụ án này thì lực lượng chỗ công an thị xã thì cũng có làm cái công tác tuyên truyền cho người dân.
Ví dụ như là không nên đi vào đêm khuya, không nên đeo trang sức và đem theo tài sản có giá trị lớn.
Tại vì những giá trị tài sản lớn này là dạng như là mồi cho các đối tượng mà gây án.
Đối tượng cướp giật rồi trộm cắp, rồi cướp tài sản.
Mà báo các đồng chí là riêng cái ông vé số này là chỗ lực lượng công an cũng đã nhắc nhở nhiều lần.
Riêng ông ăn vé số là nhắc nhở nhiều lần.
Và nhiều người cùng nhắc nhở.
Nhưng mà ông vẫn là đeo, tức là đeo vàng ngay tay tay á.
Cho nên là cũng khó cho cái công tác phòng ngừa của lực lượng công an.